Ngày 28 tháng 8, tại khu cách ly tập trung ký túc xá trường trung cấp nghề kinh tế kỹ thuật.
Và đào tạo cán bộ miền Trung Tây Nguyên.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã trao quyết định hoàn thành cách ly cho 24 công dân.
Công dân được cho quyết định hoàn thành thời gian cách ly đã thực hiện đủ 14 ngày từ ngày 15 tháng 8 đến nay.
Các công dân này đều có kết quả xét nghiệm âm tính hai lần với SARS cov hai.
Hiện sức khỏe tất cả các công dân đều ổn định, không có các dấu hiệu sốt, ho, khó thở và đủ điều kiện hết cách ly tập trung.
Từ ngày 28 tháng 7 đến nay, khu cách ly ký túc xá trường trung cấp nghề kinh tế kỹ thuật và đào tạo cán bộ hợp tác xã miền Trung Tây Nguyên.
Đã tiếp nhận cách ly tập trung 293 công dân liên quan đến các bệnh nhân COVID-19.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Tam Kỳ, từ ngày 29 tháng 8 sẽ dừng hoạt động khu cách ly tập trung.
Để bàn giao cơ sở sạch cho nhà trường để chuẩn bị bước vào khai giảng năm học mới.